Người khuyết tật là đối tượng yếu thế, dễ bị lây nhiễm SARS-CoV-2.
Tỉnh Hải Dương đã có nhiều hoạt động thiết thực để hỗ trợ người khuyết tật phòng tránh.
Không để ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình.
2 tháng nay, tại cơ sở dạy nghề may gia công cho người khuyết tật của bà Vũ Thị Khuê.
Ở xã Bình Minh, huyện Bình Giang đã may hơn 1.000 chiếc khẩu trang.
Được trao tận tay đến những người yếu thế trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra bà còn vận động các mạnh thường quân.
Ủng hộ 5.000 khẩu trang và nhu yếu phẩm dành tặng người khuyết tật. Triển khai máy khẩu trang này để ủng hộ cho những người khuyết tật cùng cảnh ngộ như mình, vì là những người khuyết tật khó khăn không có đủ điều kiện để mà mua được, thì là chúng tôi cũng là chung tay góp ủng hộ cho những người khuyết tật có hoàn cảnh.
Những cái khẩu trang đảm bảo chất lượng thì cũng rất là khó khăn. Hôm nay là được Hội người khuyết tật trao tặng, chúng tôi rất là xúc động, xin chân thành cảm ơn. Những hỗ trợ thiết thực từ nhà nước.
Các nhà hảo tâm đã phần nào giúp những người yếu thế vươn lên trong cuộc sống.
Không ai bị bỏ lại phía sau trong đại dịch COVID-19.